Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 17 sẽ diễn ra tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Sài Gòn với chủ đề Liên kết phát triển bền vững. So với năm 2022, hội chợ lần này tăng gấp đôi diện tích triển lãm và gian hàng với hơn 400 đơn vị thương hiệu trong nước và quốc tế. Hội chợ ITE HCMC là sự kiện du lịch quốc tế duy nhất tại Việt Nam có chương trình người mua quốc tế với trên 150 người mua quốc tế từ hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ. Qua đó hứa hẹn mở ra hơn 6.000 cuộc hẹn thương mại giữa người mua và các đơn vị triển lãm.
Hội chợ lần này sẽ tập trung nhiệm vụ kết nối thị trường trọng điểm, mở rộng thị trường mới.
Bên cạnh đó, sẽ đầu tư các giải pháp để xây dựng làm mới sản phẩm du lịch theo hướng dài hơi hơn.
Đáp ứng nhu cầu của các thị trường khách có khả năng chi trả cao, lưu trú dài ngày.
Chuyên nghiệp hóa công tác xúc tiến quảng bá du lịch, nâng cao hiệu quả quản lý điểm đến.
Theo kế hoạch, hội chợ sẽ mở cửa cho công chúng với hàng loạt ưu đãi khuyến mãi tour hấp dẫn.
Tín dụng 7 tháng đầu năm 2023 trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh vẫn tăng trưởng thấp so với cùng kỳ các năm trước đây.
Tuy nhiên, ghi nhận cho thấy rằng là tốc độ giải ngân các gói tín dụng ưu đãi có dấu hiệu tăng nhanh.
Gói tín dụng ưu đãi của chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm đã giải ngân 420.968 tỷ đồng.
Cho 101.123 khách hàng, bằng 93% gói tín dụng được các tổ chức tín dụng đăng ký từ đầu năm.
Cơ cấu giữ nguyên theo nhóm nợ theo thông tư 02/2023 đạt 10.239 tỷ đồng cho 9.659 khách hàng.
Riêng về gói hỗ trợ lãi suất 2%.
Đạt 8.309 tỷ đồng cho 308 khách hàng doanh nghiệp đang hoạt động trong nhóm ngành lĩnh vực như công nghiệp chế biến, chế tạo, hàng không, vận tải kho bãi, du lịch, dịch vụ lưu trú, ăn uống, giáo dục đào tạo, nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản.
Thực hiện dự án xây dựng nhà ở xã hội là nhóm ngành lĩnh vực được hỗ trợ theo quy định.
Tính đến 30 tháng 6, dư nợ tín dụng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đạt khoảng trên 3,3 triệu tỷ đồng, tăng 3,5% so với cuối năm 2022 và tăng 7,1% so với cùng kỳ.
Hoạt động tín dụng xanh đã được triển khai thực hiện trong những năm gần đây và đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ trong nhiều lĩnh vực.
Bao gồm tiết kiệm năng lượng, năng lượng tái tạo, nông nghiệp sạch và nông nghiệp công nghệ cao.
Để tiếp cận các nguồn trái phiếu xanh hoặc được tài trợ cấp vốn cho các dự án có tác động tích cực tới môi trường.
Các dự án cần phải đáp ứng các tiêu chí liên quan đến mục tiêu chuẩn xanh, báo cáo minh bạch và đánh giá độc lập.
Chúng tôi phải đi mua nguyên vật liệu từ các nhà cung ứng khác, các nhà sản xuất khác.
Các nguyên vật liệu đấy cũng đều có các chỉ số phát thải.
Và nếu mà tính về lượng phát thải các chỉ số phát thải mà quy đổi ra từ nguyên vật liệu thì nó chiếm.
Cái Scope 3 nó chiếm tới 80% hơn.
Tôi chưa từng được tiếp cận và biết đến gói tín dụng xanh nào.
tuy nhiên tôi mới nhận được thông tin là từ năm hai nghìn hai mươi bốn
Chính phủ Việt Nam sẽ thắt chặt những chính sách về bảo vệ môi trường.
Giống như gắn nghĩa vụ phải tái chế hay phân loại rác cho doanh nghiệp và cá nhân.
Ngoài ra cũng sẽ có những chương trình hỗ trợ các doanh nghiệp xanh như chúng tôi.
Tôi kỳ vọng với thông tin này, việc tiếp cận tín dụng sẽ dễ dàng hơn.
Số lượng tổ chức nước ngoài cấp vốn cho tín dụng xanh ở Việt Nam năm 2022 đã tăng gấp 2,5 lần so với những năm trước đó.
Do đó, để đáp ứng các quy định ngặt nghèo của bên cho vay.
Các doanh nghiệp và ngân hàng cần có các quy định chung về tiêu chí danh mục dự án xanh cho các ngành lĩnh vực.
Theo hệ thống phân ngành kinh tế, làm căn cứ để các tổ chức tín dụng xác định cấp tín dụng xanh.
Cần phải có những cái tiêu chí cụ thể, ví dụ như là về tài chính xanh, về ngân hàng xanh.
Trên cơ sở đó là cả doanh nghiệp, cả định chế tài chính có thể là phát hành trái phiếu, rồi cổ phiếu xanh.
Như các nước đã làm. Tôi thấy là cái tài chính bền vững trên thế giới.
Trong năm vừa qua là tăng trưởng gấp đôi so với những năm trước.
Ở Việt Nam chúng ta thì cái mức tăng trưởng nó còn rất là thấp.
Cái cuối cùng là trong cái thị trường vốn của chúng ta ở trong nước.
Thì cũng quan tâm để khuyến khích phát hành những cái trái phiếu xanh và cổ phiếu xanh.
Tín dụng xanh đang là xu hướng của ngành tài chính toàn cầu.
Nhằm hướng đến sự phát triển hài hòa cân bằng giữa kinh tế và môi trường, hướng tới phát triển bền vững.
Đây cũng là nguồn lực tài chính quan trọng để đạt được cam kết thải ròng về.
vào năm hai nghìn năm mươi
Thưa quý vị, trong khu chợ Bến Thành, thành phố Hồ Chí Minh hơn 100 năm tuổi.
Chứa đựng rất nhiều những hoài niệm và câu chuyện hay.
Điển hình như là câu chuyện về món ăn truyền thống độc đáo nổi tiếng ở khu chợ này.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những chuyển động tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những ngày này chợ Bến Thành đã đông đảo du khách và người dân đến tham quan mua sắm.
cuối tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba
Chợ Bến Thành vừa được thay áo mới sau khi bốn cửa chính được sơn sửa lại.
Và tạo nên một diện mạo mới cho ngôi chợ hơn 100 năm tuổi này.
Và hiện nay, số lượng sạp hoạt động trong chợ đã chiếm gần 100%.
Lượng khách vào chợ tham quan mua sắm hơn 8.000 lượt khách trên một ngày.
Chiếm phần lớn là khách nước ngoài.
Các quầy hàng nhộn nhịp người mua bán, đông nhất vẫn là khu ăn uống của chợ.
Sạp bún của bà Nguyễn Thị Hà, 60 tuổi, nằm ở sạp 1000.
Trong chợ khách luôn đều đặn với các nguyên liệu luôn được xếp.
Rất bắt mắt, thu hút thực khách.
Quán Bà Hà được nhiều người biết đến nhờ thực đơn đa dạng với các món ăn truyền thống.
Từ bún thịt nướng, gỏi cuốn, bánh tằm bì, bì cuốn, chả giò, nem nướng.
Một trong những món ăn nổi tiếng ở đây chính là bún tôm càng nướng.
Nức tiếng khu chợ Bến Thành hơn 40 năm qua.
Điều đặc biệt hơn nữa khi biết rằng bà chủ hiện tại của quán ngày xưa.
Từng là phụ việc suốt 40 năm cho chủ cũ là cụ Nguyễn Thị Viên.
Còn gọi là bà Tám, và đó cũng là lý do mà quán ăn này có tên thân thương là quán bà Tám.
Theo phụ bán từ năm 20 tuổi, giờ đây được bà Tám giao lại quán, bà Hà vô cùng hạnh phúc.
Hồi xưa thì bà chủ bán không biết, ra bà phụ đến giờ thấy.
Lúc ra bán là lúc còn nhỏ, nướng lên bán.
Rồi là cái món nước mắm thì khách ăn thì khen là ngon, đến giờ luôn là mấy chục năm rồi.
Sẵn cái nghề của bả thì mình làm mấy chục năm rồi.
Thì mình các bạn dì Tám mới làm cái công thức nó vậy thì theo cái công thức vậy làm luôn.
Những khách nước ngoài đi mấy chục năm về hỏi bà Tám bún tôm càng.
Niềm vui mỗi ngày của bà Hạ gắn bó với quán bún lâu năm ở chợ Bến Thành là mang những món ăn tâm.
Huyết tới thực khách trong và ngoài nước, góp phần quảng bá ẩm thực Việt Nam và chính những câu chuyện.
Như bà Hà cùng món ăn ngon đã mang đến ấn tượng đẹp cho người dân và du khách khi đến chợ Bến.
thành phố hồ chí minh
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.